Ngày 29 tháng 7 tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã diễn ra cuộc họp các quan chức cao cấp ASEAN.
Chuẩn bị cho hội nghị các bộ trưởng ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị bộ trưởng.
Với các đối tác sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8 năm 2019.
Tại cuộc họp, các quan chức cấp cao ASEAN đã rà soát công tác chuẩn bị mọi mặt.
Cho Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị bộ trưởng liên quan.
Với các đối tác trao đổi về các vấn đề nổi lên trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Kế hoạch triển khai tài liệu quan điểm ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Quan hệ giữa ASEAN với các đối tác như Australia, New Zealand, kế hoạch triển khai đoàn khảo sát.
Của ASEAN tới Timor Leste, tình hình bang Rakhine, tiến trình đàm phán COC và vấn đề Biển Đông.
Ngày 30 tháng 7 năm 2019, các quan chức cấp cao ASEAN sẽ tiếp tục các cuộc họp với quan chức cấp cao.
Các đối tác Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước tham gia cấp cao Đông Á.